Một kho chứa hóa chất rộng hàng trăm mét vuông tại khu vực giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Đã bất ngờ bốc cháy dữ dội, khiến nhiều hộ dân phải di rời đồ đạc khẩn cấp.
Nhiều người dân chứng kiến cho biết, trưa ngày 8 tháng 3, nghe nhiều tiếng nổ phát ra từ kho chứa hóa chất.
Trên đường Đào Trinh Nhất nối giữa quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khiến cả khu dân cư hoảng loạn. Trong kho có nhiều vật liệu dễ cháy, khiến việc khống chế ngọn lửa không dễ dàng.
Hàng trăm chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng phối hợp sử dụng hàng chục xe chuyên dụng nỗ lực dập lửa. Đến hơn 16 giờ, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được ngành chức năng điều tra làm rõ.
Thời điểm này, các tỉnh phía Nam vẫn đang là mùa khô với thời tiết nắng nóng vào ban ngày.
Vì vậy, các cơ quan, doanh nghiệp cũng như người dân cần nêu cao ý thức phòng cháy chữa cháy, tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.